Ngày hội du lịch văn hóa chợ nổi Cái Răng năm 2019 lần thứ tư đã chính thức khai mạc.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng 59 năm ngày thành lập ngành du lịch Việt Nam.
Mùng 9 tháng 7 năm 1960, mùng 9 tháng 7 năm 2019 và tôn vinh quảng bá hình ảnh văn hóa.
Cũng như con người của chợ nổi Cái Răng.
Ngày hội diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 7 với nhiều hoạt động sôi nổi đặc sắc.
Thể hiện nổi bật chủ đề văn hóa con người của vùng sông nước miền Tây.
Như diễu hành tàu trên sông, triển lãm sách và thi đố vui, quảng bá xúc tiến du lịch.
Giao lưu đờn ca tài tử, hò Cần Thơ và hội thi tạo hình, trang trí từ các sản phẩm nông sản.
Sản phẩm đặc trưng địa phương, các gian hàng ẩm thực.
Ngày hội du lịch văn hóa chợ nổi Cái Răng là một trong những hoạt động nhằm tăng cường quảng bá hình ảnh.
Chợ nổi Cái Răng, giới thiệu những tiềm năng du lịch Cần Thơ và mở ra cơ hội giao lưu.
Hợp tác du lịch cho các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố với các doanh nghiệp địa phương khác.